Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF bà Kristalina Georgieva nhận định nếu chính sách và các khoản tài chính được tập trung đúng chỗ, tình trạng bất bình đẳng cũng như nhiều vấn đề toàn cầu khác có thể được giải quyết.
Theo Tổng Giám đốc IMF, nền kinh tế số, các nhà cung cấp các dịch vụ thương mại điện tử, giáo dục trực tuyến và chính phủ trực tuyến là những đối tượng được hưởng lợi nhiều nhất trong bối cảnh dịch bệnh.
Bà cũng cho rằng đây là cơ hội để chính phủ các nước đầu tư vào các biện pháp kích thích tăng trưởng thân thiện với môi trường.
Cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang có những diễn biến tích cực tại châu Á khi nhiều nước tuyên bố không ghi nhận các ca mắc mới hoặc số ca mắc mới đã giảm đáng kể trong nhiều ngày liên tiếp.
Hôm nay, chính phủ Thái Lan cho biết nước này không ghi nhận bất cứ ca mắc mới hay tử vong nào do dịch COVID-19 trong 24 giờ qua.
Cùng ngày, Bộ Y tế Campuchia thông báo bệnh nhân mắc COVID-19 cuối cùng của nước này đã hồi phục và xuất viện.
Như vậy, nước này không còn ca mắc COVID-19 nào.
Trong khi đó, Hàn Quốc thông báo nước này đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới thấp nhất.
Trong một tuần qua với 19 ca.
Chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump đang có kế hoạch nối lại một phần tài trợ cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cơ quan Liên Hợp Quốc từng bị ông Trump cách đây hơn một tháng chỉ thị chính phủ Mỹ dừng tài trợ vì cách thức xử lý liên quan đến dịch COVID-19.
Theo kênh truyền hình Fox News của Mỹ, chính quyền của Tổng thống Trump dự kiến sẽ chi tương đương với mức mà Trung Quốc đóng góp cho WHO.
Điều này đồng nghĩa với việc.
Tài trợ của Mỹ cho WHO chỉ bằng 1 phần 10 trước đây.
Mỹ là nhà tài trợ lớn nhất của WHO.
Tính riêng trong năm 2019, Washington đã rót cho WHO hơn 400 triệu đô la Mỹ, chiếm khoảng 15% ngân sách của tổ chức này.
Bộ trưởng Y tế Brazil Nelson Teich vừa bất ngờ đệ đơn xin từ chức.
Đây là vị Bộ trưởng Y tế thứ hai của nước này xin từ chức trong vòng một tháng qua.
trong bối cảnh nước này đang là ổ dịch covid mười chín
19 lớn nhất Nam Mỹ.
Ông Nelson Teich không đưa ra lý do cho quyết định từ chức của mình.
Tuy nhiên, theo giới quan sát, ông bất đồng với Tổng thống Jair Bolsonaro về việc mở cửa trở lại nền kinh tế.
Cũng như một số quyết định liên quan đến phương pháp điều trị cho các bệnh nhân COVID-19.
Quyết định từ chức của ông được đưa ra trong bối cảnh liên tục nhiều ngày qua, Brazil ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới tăng đột biến.
Luôn ở mức trên 13 ca một ngày.
Hiện nước này trở thành ổ dịch lớn thứ 6 trên toàn thế giới với số ca tử vong gần 15.000 ca.
Giới chức Ấn Độ hôm nay cho biết ít nhất 25 lao động nhập cư đã thiệt mạng khi chiếc xe tải chở họ đâm phải một xe khác.
Tại bang Uttar Pradesh, miền Bắc nước này.
Vụ tai nạn xảy ra vào dạng sáng nay khi chiếc xe tải trên chở 40 người, trong đó có cả phụ nữ và trẻ em.
Thì đâm vào xe tải khác cũng đang chở người lao động và gia đình đỗ bên đường ở huyện Auraya.
Toàn bộ những người thiệt mạng là nam giới, trong khi phụ nữ và trẻ em nằm trong số 30 người bị thương.
Tài xế của xe tải bị nghi là đã ngủ gật trong khi điều khiển xe.
Một điều đáng tiếc cho những người hâm mộ nhạc kịch, các nhà sản xuất Mỹ vừa thông báo sẽ dừng biểu diễn vĩnh viễn.
Vở nhạc kịch đình đám Frozen hay còn gọi là Nữ hoàng băng giá.
Đây được xem là tổn thất lớn đầu tiên của ngành công nghiệp biểu diễn tại New York vì dịch COVID-19.
Vở nhạc kịch Frozen do hãng Disney sản xuất được công chiếu vào tháng 3 năm 2018 dựa trên bộ phim.
Bom tấn cùng tên sản xuất năm 2013 sẽ không quay trở lại trên sân khấu biểu diễn.
Đây là tác phẩm âm nhạc đầu tiên và lớn nhất ở Broadway trở thành nạn nhân của dịch COVID-19.
Frozen cùng với Aladdin và Vua Sư Tử là ba vở nhạc kịch của Disney dựa trên những bộ phim nổi tiếng.
Chuyển thể lên sân khấu Broadway. Trước thời điểm dịch bệnh, Frozen thu về khoảng 1 triệu đô la Mỹ mỗi tuần.
Đại dịch COVID-19 đang tạo ra những thách thức chưa từng có với nền kinh tế Mỹ và thổi bay các.
Thành quả mà Tổng thống Donald Trump dày công tạo dựng kể từ đầu nhiệm kỳ tới nay. Chống dịch và.
Bật công tác tái khởi động nền kinh tế đang trở thành bài toán khó của nước Mỹ lúc này khi việc.
Nới lỏng kiểm soát có thể khiến đại dịch diễn biến theo chiều hướng nghiêm trọng hơn.
Nước Mỹ đang đối mặt với làn sóng phá sản khi các doanh nghiệp ngày càng chịu thiệt hại rõ rệt từ.
Đại dịch. Fed cảnh báo làn sóng phá sản của doanh nghiệp có thể khiến kinh tế Mỹ thiệt hại lâu dài.
Phạm vi và tốc độ của sự suy thoái là chưa từng có tiền lệ kể từ Thế chiến thứ hai. Chúng ta đang.
Chứng kiến sự suy giảm nghiêm trọng trong hoạt động kinh tế và việc làm, xóa bỏ những thành.
Quả của thập kỷ trước. Bất chấp các biện pháp hỗ trợ tài chính.
Của chính phủ, hàng loạt các hãng hàng không, các chuỗi cửa hàng bán lẻ.
Các công ty dầu mỏ và doanh nghiệp Mỹ vẫn chìm ngập trong khó khăn.
Và không ít doanh nghiệp đã bên bờ vực phá sản.
Now, the weekly unemployment claims, worth looking at. Ngay cả gói chi tiêu gần 3.000 tỷ đô la Mỹ đã được Quốc hội Mỹ thông qua trước đó nhằm hỗ trợ. They're still rising.
Các doanh nghiệp nhỏ, các ngành công nghiệp lớn và người lao động cũng chỉ có khả năng trì hoãn làn sóng này.
Đại dịch cũng đã thổi bay các thành tựu tăng trưởng kinh tế và tạo việc làm của chính quyền.
Mỹ trong mấy năm qua. Thống kê cho thấy trong tháng 4 năm 2000.
Đã có 20,5 triệu người Mỹ mất việc làm, mức cao chưa từng có trong khoảng gần một thế kỷ vừa qua.
Tỷ lệ thất nghiệp của Mỹ đã tăng rất nhanh từ mức 3,5% hồi tháng 2 lên mức 14,7% vào tháng 4 vừa qua.
Tuy nhiên, tờ New York Times vừa dẫn nhận định của các nhà kinh tế dự đoán tỷ lệ thất nghiệp của Mỹ.
Sẽ vẫn tăng cao ít nhất cho tới hết năm 2021 và thậm chí còn lâu hơn nữa. Nhiều chuyên gia dự báo.
Kinh tế Mỹ sẽ tiếp tục lún sâu hơn vào suy thoái và phải mất 5 năm mới có thể phục hồi hoàn toàn.
Trong bối cảnh nêu trên.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin tuyên bố chính quyền Mỹ đã sẵn sàng chi thêm tiền.
Trong tương lai để hỗ trợ nền kinh tế.
Tôi nghĩ rằng việc tiếp tục hỗ trợ tài chính cho các doanh nghiệp Mỹ và nền kinh tế là cần thiết.
Cần xúc tiến cung cấp các khoản vay cho các công ty, bơm tiền vào hệ thống tài chính và nới.
Lỏng quy định cho vay đối với các ngân hàng. Cùng với tăng lực cho nền kinh tế bằng các.
Biện pháp tài chính, giới chức Mỹ cũng lên tiếng trấn an dư luận về triển vọng tăng trưởng trở lại.
Của nền kinh tế.
Sự phục hồi kinh tế Mỹ hậu đại dịch COVID-19 có thể diễn ra chậm hơn so với mong muốn.
Song tỷ lệ thất nghiệp sẽ giảm dần và nền kinh tế sẽ hồi sinh đáng kể một khi dịch bệnh được kiểm soát.
Tổng thống Mỹ Donald Trump gần đây đã kêu gọi chính quyền địa phương mở cửa trở lại nền kinh.
Tế và không ít nhà lãnh đạo và người dân Mỹ cũng đồng tình với quan điểm này. Tuy nhiên,
Việc sớm mở cửa kinh tế trong bối cảnh số ca nhiễm và người chết do COVID-19 vẫn tiếp.
Tục tăng có thể sẽ là con dao hai lưỡi vô cùng nguy hiểm.
Khi COVID-19 vẫn đang tiếp tục lây lan tại các bang, việc bật công tắc tái khởi động để đưa nền.
Kinh tế vào trạng thái bình thường mới có thể khiến nước Mỹ đối mặt với nguy cơ gia tăng trở.
Lại các ca nhiễm bệnh mới cũng như các ca tử vong. Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cho rằng việc tái
Khởi động nền kinh tế vội vã chưa chắc đã bảo đảm cứu được các doanh nghiệp và nền kinh tế như kỳ vọng.
Khi đại dịch chưa được kiểm soát hoàn toàn, thì dù tái khởi động kinh tế.
Hoạt động tiêu dùng sẽ vẫn yếu do người dân chưa thể mua sắm nhộn nhịp trở lại như trước đây.
Mặt khác, với các doanh nghiệp, xu hướng tiêu dùng khó đoán định sau đại dịch khiến họ gặp nhiều.
Khó khăn trong việc hoạch định lộ trình quay trở lại hoạt động. Họ không thể xây dựng mô hình kinh.
Doanh chỉ dựa vào niềm tin rằng nền kinh tế sẽ phục hồi mạnh mẽ trong vòng 6 tháng tới.
Tuần trước, ông chủ Nhà Trắng Donald Trump đã lên tiếng khích lệ rằng việc làm sẽ trở lại sớm.
Và năm tới, nước Mỹ sẽ có một năm ấn tượng với kinh tế phục hồi tăng trưởng.
Theo hình chữ V. Tuy nhiên, trên thực tế, nước Mỹ vẫn đang trong thế tiến thoái lưỡng nan và ảnh.
Hưởng tiêu cực bởi đại dịch, nếu kéo dài thì khả năng phục hồi kinh tế theo hình chữ V sẽ càng khó khăn hơn. Và đến đây thì bản tin GMT cộng 7 tối nay cũng